Gà chọi là một trong những giống gà có chất lượng thịt rất ngon.
Những con gà trọi tốt được săn lùng với giá hàng triệu cho đến hàng chục triệu đồng.
Đây cũng là cơ sở để nhiều địa phương triển khai các dự án nuôi gà trọi lai.
Thương phẩm mang lại giá trị kinh tế cao, như câu chuyện sau đây tại huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Gia đình ông Đặng Quốc Thai trước kia chủ yếu nuôi giống gà ta.
Tuy nhiên giống gà này năng suất thấp cộng với sức đề kháng kém nên lợi nhuận thu được cũng không cao.
Đầu năm 2016, ông Thai tham gia dự án nuôi gà chọi lai thương phẩm do Hội Nông dân triển khai.
Hiện diện tích chuồng trại của gia đình ông lên đến 6.000 m hai và đang nuôi 5.000 con gà chọi lai.
Giống gà ta nó nhiều bệnh, giống gà lai chọi này là nó ít bệnh, nó kháng được bệnh này.
Hai nữa là nó nặng cân, thịt ngon.
So với gà ta là nó giá thành nó bán cũng cao hơn.
Tham gia dự án nuôi gà chọi lai, các hộ gia đình.
Được hỗ trợ 50% giá giống, được tập huấn kỹ thuật chăn nuôi.
Có cán bộ kỹ thuật hướng dẫn ngay tại trang trại.
Và được hỗ trợ chế phẩm sinh học để vệ sinh chuồng trại.
Các hộ chăn nuôi đều đánh giá giống gà chọi lai có sức đề kháng tốt.
Và mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục phối hợp với các cái viện.
Đặc biệt là một số hộ thực hiện cái dự án này.
Sẽ triển khai và tuyên truyền tới các hộ chăn nuôi có nhu cầu.
Để thành lập các cái tổ liên kết trong cái việc mà hỗ trợ nhau về cái kỹ thuật giống vốn.
Cũng như là cái việc mà từng bước xây dựng cái thương hiệu, cái sản phẩm cho bà con nông dân.
Việc triển khai dự án nuôi gà lai trọi của Hội Nông dân huyện Gia Lộc.
Đã mang lại thu nhập khá, góp phần ổn định cuộc sống cho nhiều hộ gia đình.
Thời gian tới đây, huyện Gia Lộc tiếp tục nhân rộng mô hình.
Và tiến hành xây dựng thương hiệu.